Một xưởng vải rộng hơn 500 m hai trong khu dân cư ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã bị cháy rụi, đổ sập và thiệt hại nhiều tài sản.
Những nhà dân ở gần xưởng vải thì cũng đã bị ảnh hưởng do đám cháy gây ra.
Vào chiều ngày hôm qua, đám cháy đã bùng phát, xưởng vải nằm trong khu dân cư.
Nên khi đám cháy bùng phát, người dân sống quanh xưởng đã hô hào nhau di rời tài sản ra ngoài để tránh cháy lan.
Người dân và những người trong xưởng vải đã huy động bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng không hiệu quả.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã điều động phương tiện.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để triển khai chữa cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt, xưởng vải bị cháy đổ sập.
Nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi và hư hỏng. Đường dây điện và hệ thống dây cáp viễn thông đi ngang qua xưởng cũng bị hư hỏng nặng.
Đến tối cùng ngày, xe chữa cháy vẫn túc trực tại hiện trường để phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Một chiếc ô tô đã tông hàng loạt xe máy và chỉ dừng lại khi bị một xe biển đỏ chặn lại.
Vụ tai nạn đã khiến nhiều người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày hôm qua tại nút giao Quang Trung Ngô Thị Nhậm, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhân chứng cho hay chiếc xe Hyundai Santa Fe 7 chỗ đã tông liên hoàn nhiều xe máy.
Sau đó chiếc xe tiếp tục lao về phía trước và bị chặn lại bởi một ô tô biển đỏ.
Tại hiện trường, ba xe máy hư hỏng nằm giữa đường.
Hai ô tô hư hỏng, đầu xe Santa Fe tông vào thân xe biển đỏ.
Cảnh sát bước đầu ghi nhận một người tử vong tại chỗ.
Nạn nhân đi xe máy, ô tô bị tông trúng.
Đội cảnh sát giao thông số 7 phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội.
Sau đó đã có mặt bảo vệ hiện trường và phối hợp với công an quận Hà Đông.
Để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Chỉ vì mâu thuẫn khi mượn xuồng qua sông, một đối tượng đã dùng dao chém hàng xóm bị thương tật.
Sau 13 năm lẩn trốn, đối tượng đã bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, đối tượng Lê Văn Đô, chú huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Có mâu thuẫn từ trước với một người trú cùng địa phương.
Ngày 9 tháng 12 năm 2008, khi Đô mượn xuồng nhà ông này để qua sông.
Thì cả hai xảy ra mâu thuẫn. Đô đã dùng dao chém vào tay người này gây thương tích 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lê Văn Đô vì hành vi cố ý gây thương tích.
Song đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 13 năm lẩn trốn, lực lượng công an đã bắt giữ được Lê Văn Đô tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Trong khi ngồi ăn uống với một chủ doanh nghiệp và nhận số tiền hơn 100 triệu đồng.
Ba phóng viên đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 27 tháng 7, tổ công tác của công an tỉnh Cao Bằng.
Đã bắt quả tang các phóng viên và cộng tác viên của một số.
Cơ quan báo chí đang nhận trên 100 triệu đồng của một doanh nghiệp.
Trước đó, ba phóng viên này đã móc nối với nhau để điều tra và đăng tải nhiều bài.
Về sai phạm đất đai ở Cao Bằng, sau đó đã gặp gỡ với tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Để thỏa hiệp và có dấu hiệu tống tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Bình.
Trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ ngày 11 tháng 7, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh liên tục nhận được đơn của nhiều cá nhân.
Tố cáo Hoàng Thị Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết, Hoàng Thị Bình là kế toán trưởng của một công ty đóng trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Hoạt động buôn bán vật liệu xây dựng.
Bình được giao điều hành tự quyết định việc nhập hàng và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng, vay lãi suất cao từ nhiều người khác.
Để trả tiền vay trước đó và cung cấp vật liệu cho khách hàng.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 100 người bị hại ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã gửi đơn tố cáo.
Đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Bốn bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg được cất giấu trong bao gạo của đối tượng Ly Tái Xúa.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên của Ly A Và gửi xe khách.
Từ huyện Mường Tè về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu và gọi Ly Tái Xúa ra nhận mang đi tiêu thụ.
Do bị chuột cắn pha lúa mới gieo cấy, Nguyễn Thanh Tuyến đã dùng điện bẫy chuột để bảo vệ.
Thì gây ra hậu quả chết người.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Tuyến ở An Phú, tỉnh An Giang.
5 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 28 tháng 1, Tuyến đã mang bộ dụng cụ bẫy chuột răng dây trì trên phần đất trồng lúa của gia đình.
Nhưng không gắn biển báo và thông báo cho người dân xung quanh.
Đến 20 giờ cùng ngày, Nguyễn Văn Phúc, chú tại địa phương, đi siệc cá thì va chạm vào dây chì do Tuyến giăng ra.
Dẫn đến tử vong. Sau đó Tuyến phát hiện nên đã vác xác của Phúc cùng dụng cụ siệc cá của nạn nhân mang đi giấu.
Đến khoảng 6 giờ sáng hôm sau, thấy gia đình Phúc đi tìm, Tuyến đã đến công an xã đầu thú và chỉ nơi cất giấu xác của Phúc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Y Thương Niê, 25 tuổi.
Chú huyện Krong Anna về hành vi giả danh công an, đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Thương vào ứng dụng Zalo để làm quen với các cô gái.
Qua quá trình này, Thương đã làm quen được với cô gái đang sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau nhiều giờ nhắn tin, Thương đã rủ cô gái đến một nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, sau khi cả hai vào nhà nghỉ thì Thương đã khóa cửa tự xưng mình là cảnh sát hình sự.
Rồi lấy điện thoại chụp ảnh và các giấy tờ của nạn nhân.
Sau đó Thương liên tục đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Chúng ta đang có một đợt dịch bệnh bùng phát lây lan nhanh trên toàn thế giới mà chúng ta vẫn còn hiểu quá ít về phương thức lây truyền của nó.
Chính vì vậy, chúng tôi quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu.
Đối với bệnh đậu mùa khỉ.
Vâng, tuyên bố trên của Tổng Giám đốc WHO được đưa ra vào ngày 23 tháng 7.
Sau khi số ca mắc đậu mùa khỉ gia tăng tại nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Và đây là mức cảnh báo cao nhất của WHO liên quan tới sự bùng phát của bệnh đậu mùa khỉ.
Đặc biệt là khi mà hiện tại một số quốc gia gần Việt Nam như là Thái Lan, Singapore, Đài Loan, Trung Quốc.
Đã ghi nhận ca bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập.
Vâng, Bộ Y tế cũng đã đưa ra nhiều khuyến cáo và cũng yêu cầu các địa phương sẵn sàng các phương án ứng phó.
Cụ thể hơn về vấn đề này, mời quý vị lắng nghe những phân tích từ chuyên gia y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Vũ Huy.
Nguyên trưởng khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, giảng viên cao cấp Trường Đại học Y Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, ông đánh giá thế nào về nguy cơ bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập vào nước ta trong giai đoạn hiện nay ạ?
Nguy cơ lây lan vào nước ta thì theo tôi nghĩ là có thể có và có thể xảy ra.
Bởi vì đây này, cái thứ nhất là một số nước quanh nước chúng ta đã có.
Ví dụ như Thái Lan, Singapore có rồi, Trung Quốc cũng đã có rồi.
Thế bây giờ giao dịch quốc tế đó thì những cái nguồn bệnh sẽ vào nước ta, chuyện đấy không tránh khỏi.
Như vậy nguy cơ là hiện hữu.
Vậy chúng ta cần có kịch bản ra sao và cần hành động như thế nào để ứng phó với dịch bệnh này thưa bác sĩ?
Điều quan trọng là chúng ta giám sát dịch tốt, tất cả cùng tham gia phòng chống dịch.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này sẽ hạn chế được nguy cơ dịch bệnh lan rộng.
Còn chúng ta luôn luôn phải cảnh giác, bởi vì này cũng như là đậu mùa trước đây thôi, bệnh này cũng như đậu mùa trước đây.
Đã từng xảy ra trên toàn cầu.
Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới phát cảnh báo thì Bộ Y tế đã tiến hành họp khẩn cấp.
Để triển khai các kế hoạch.
Cũng có kế hoạch, ví dụ như là trong ngành y tế phải làm gì.
Rồi chuẩn bị các cơ sở vật chất ra sao.
Và tăng cường giám sát dịch, huy động tăng cường giám sát dịch bệnh.
Để giúp bảo vệ cộng đồng.
Tuy nhiên Bộ Y tế cũng đã phát 6 cái hướng dẫn.
Đã đưa ra 6 cái hướng dẫn để người dân cùng áp dụng để tham gia phòng chống bệnh.
Vâng, hiện nay tại Việt Nam thì đang vào mùa cúm.
Cúm A thì đang diễn biến rất phức tạp.
Covid-19 cũng đang có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Và trong bối cảnh dịch chồng dịch như hiện nay.
Bác sĩ có khuyến cáo gì đối với người dân?
Để công tác phòng chống dịch trong nước ta đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Thực ra thì ở đất nước chúng ta là một xứ nhiệt đới.
Việc dịch chồng dịch thì đã từng xảy ra.
Những năm trước ví dụ như sởi xảy ra cùng với cúm.
Đây là những cái vấn đề thực tế mà chúng ta phải đối mặt.
Tại thời điểm này.
Chúng ta nói là Covid chưa hết.
Cúm đã xảy ra và tiếp theo bệnh đậu khỉ nữa.
Đấy là những vấn đề thực tế mà nhân dân tất cả chúng ta đều phải đối mặt.
Và tôi mong muốn rằng là thế này.
Để phòng chống dịch thì tất cả mọi người cùng tham gia.
Ngành y tế tham gia vào.
Nhưng một ngành y tế không đủ.
Nhưng mà toàn dân cùng tham gia.
Cùng nắm vững, hãy bình tĩnh.
Không nên hoang mang.
Theo các hướng dẫn của ngành y tế.
Theo từng thời kỳ, từng giai đoạn.
Ở thời kỳ này.
Thời điểm này.
Thì chúng ta chưa có ca bệnh.
Thì đã được thông báo.
Và có 6 hướng dẫn để phòng chống.
Mà tới đây nếu mà có ca bệnh.
Thì ngành y tế sẽ thông báo.
Và chúng ta lại tiếp tục nghe theo những cái hướng dẫn mới.
Để làm sao?
Đây là vấn đề là để bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Chúng ta không nên chủ quan.
Hãy phối hợp với ngành y tế để.
Bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Và cũng để giảm gánh nặng cho ngành y tế.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy.
đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình công an nhân dân
Với những chia sẻ hết sức bổ ích vừa rồi ạ.
Vâng, như vậy là Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã tuyên bố đậu mùa khỉ.
Là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng toàn cầu.
Do tốc độ lây truyền nhanh.
Nguy cơ về sự lan rộng hơn nữa.
Từ các quốc gia khác.
Sau khi tuyên bố của Tổng Giám đốc WHO.
Được phát đi.
Thì Bộ Y tế cũng đã tổ chức họp khẩn.
Để bàn cách ứng phó với dịch bệnh này.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ ở nước ta.
Thì Bộ Y tế cũng khuyến cáo tới người dân.
Cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh sau đây.
Che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất che bằng khăn vải hoặc khăn tay.
Hoặc khăn giấy dùng một lần.
Hoặc ống tay áo.
Để làm giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
hoặc dung dịch sát khuẩn.
Ngay sau khi ho, hắt hơi.
Không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Người có triệu chứng phát ban cấp tính không rõ nguyên nhân.
Kèm theo một hoặc nhiều triệu chứng nghi ngờ.
Cần chủ động liên hệ với cơ sở y tế.
Để được theo dõi, tư vấn kịp thời.
Đồng thời cần chủ động tự cách ly.
Tránh quan hệ tình dục.
Tránh tiếp xúc gần với người mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Tránh tiếp xúc trực tiếp với những vết thương.
Dịch cơ thể, giọt bắn và các vật dụng.
Đồ dùng bị nhiễm mầm bệnh.
Trong trường hợp nơi ở.
Nơi làm việc có người mắc hoặc nghi ngờ mắc bệnh.
Cần thông báo cho cơ quan y tế.
Để được tư vấn và xử lý kịp thời.
Không tự ý điều trị.
Người đến các quốc gia có lưu hành dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Khu vực Trung và Tây Phi.
Tránh tiếp xúc với động vật có vú, chết hoặc sống.
Như động vật gặm nhấm, thú có túi.
Động vật linh trưởng có thể chứa virus đậu mùa khỉ.
Khi quay trở về Việt Nam.
Cần chủ động khai báo với cơ quan y tế địa phương.
Để được tư vấn.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Thực hiện lối sống lành mạnh.
Tăng cường vận động thể lực.
Nâng cao sức khỏe.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Mỹ Long.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại 91/8.
Đường HT 2.
Phường Hiệp Thành, quận mười hai.
Thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Công an huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại.
Thôn Nội 2, xã Nga Giáp.
Huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng.
vũ thị lệ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Phong.
Huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương.
Tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật. Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối.
Không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có.
Sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.